mình thấy là việc khám chữa bệnh bất cập lớn nhất
đó là việc chờ đợi rất là lâu
bởi vì là tâm lý người bệnh ấy khi mà mình đến bệnh viện ấy thì bản thân mình đã rất là sốt ruột rồi
thế nên là việc chờ đợi thì rất là bất tiện
Tình trạng quá tải bệnh viện, bất cập trong thủ tục hành chính và quản trị được chỉ ra như những vấn đề nổi cộm.
Nhưng đến nay vẫn chưa thể khắc phục được.
Hệ sinh thái khám chữa bệnh thông minh mà Đinh Văn Thuần cùng cộng sự đang phát triển tại Việt Nam.
Đã giải quyết phần nào những bất cập kể trên.
Số hóa quy trình khám chữa bệnh và hồ sơ bệnh án được thực hiện bài bản, bao gồm hồ sơ bệnh án điện tử.
Electric Medical Record, Bệnh viện thông minh, hồ sơ sức khỏe điện tử EHR, Electric Health Record, hồ sơ sức khỏe cá nhân PHR.
Với giải pháp hồ sơ bệnh án điện tử nêu trên đã tạo nên hệ sinh thái khép kín, kết nối giữa người bệnh.
Bác sĩ phòng khám bệnh viện EHRS.
Tích hợp công nghệ trí tuệ nhân tạo và Big Data, hệ thống này giúp tiết kiệm ít nhất 20% nguồn lực ngành y tế.
Đồng thời tăng 25% hiệu quả khám chữa bệnh cho người dân.
Xin chào Đinh Văn Thuần. Cảm ơn Đinh Văn Thuần đã tham dự chương trình Câu chuyện khởi nghiệp của Truyền hình Nhân dân.
Câu hỏi đầu tiên xin được hỏi Thuần là cái điều gì đã giúp cho Thuần có một cái ý tưởng là mình sẽ khởi nghiệp với.
Một cái dự án liên quan đến một cái hệ sinh thái về khám chữa bệnh thông minh cho người dân Việt Nam.
Cách đây tầm khoảng 10 năm thì tôi có đến Malaysia một thời gian.
Sau đó thì bên Malaysia họ có một cái cổng nó tập trung, nó gọi là onemalaysia.my.
Đồng thời thì về Việt Nam tôi cũng thấy rằng là cái việc người dân khi tiếp cận một dịch vụ y tế rất khó khăn.
Bệnh viện nào có thể đến 90% chúng ta đều phải là alo, mày có quen ai không, hay là có quen người nào, bác sư nào không.
Từ đó tôi mới nghĩ rằng là mình có làm cách nào đó để có cái sự kết nối giữa người dân và các cơ quan dịch vụ cung cấp dịch vụ y tế hay không.
Một cách đơn giản hay không mà không phải cái gì.
Thứ nhất đó là không phải nhờ vả mà chúng ta có thể tiếp cận trực tiếp được với gì? Với các bác sĩ.
Như anh chia sẻ thì nhóm dự án đang phát triển một hệ sinh thái khám chữa bệnh thông minh.
Vậy thì anh có thể nói những cái đặc điểm.
Rõ ràng của hệ sinh thái này với khán giả được không ạ?
Bộ Y tế chúng ta đang xây dựng đó là hồ sơ sức khỏe cá nhân, gọi là hồ sơ sức khỏe điện tử cho công dân.
Thì bọn tôi lại xây ra hai hồ sơ.
Một, hồ sơ sức khỏe điện tử do cơ quan quản lý quản lý.
Có nghĩa là các cơ quan quản lý của nhà nước, người ta quản lý như là Bộ Y tế, là trung tâm, các bệnh viện hoặc là những cái sở y tế hoặc là trung tâm y tế, có thể là trạm y tế xã phường.
Và một cái nữa là do người dân quản lý, sẽ tạo ra hai cái rất là đặc biệt.
Dữ liệu hồ sơ sức khỏe phải là dữ liệu luôn luôn được cập nhật.
Chúng tôi xây dựng ra một cái platform hệ sinh thái.
Hệ sinh thái bao gồm có gì này?
Bao gồm có người dân này, bao gồm có các cái cơ sở khám chữa bệnh này, bao gồm các cái đơn vị cung cấp thực phẩm này, đơn vị cung cấp vật lý trị liệu này, có thể cả dược phẩm, nhà sản xuất dược, các nhà thuốc.
Thế thì một người dân có thể sử dụng cái hệ thống của giải pháp chúng tôi.
Đơn thuốc thì được bác sĩ kê, chúng ta ngồi ở nhà sẽ có người mang thuốc đến tận cửa nhà cho chúng ta.
Mỗi bệnh viện bọn tôi xây ra một hệ thống đặt số thứ tự online.
Chúng ta bật cái hiện tại hệ thống của tôi, chọn đơn vị y tế đó mà hợp tác bọn tôi triển khai hệ thống bọn tôi thì họ có thể gì đặt số thứ tự.
Hiện tại thì chúng tôi đang focus lớn nhất vào hai cái đối tượng, đó là người dân và cơ sở y tế.
Và một cái nữa, tôi nghĩ là một cái nữa đó là bác sĩ gia đình.
Là chúng tôi đang focus vào ba cái đối tượng quan trọng nhất trong cái hệ sinh thái này.
Như anh chia sẻ thì công nghệ đang đóng một vai trò rất là quan trọng trong việc phát triển dự án.
Vậy thì công nghệ sẽ giải quyết như thế nào vấn đề trùng lắp và vấn đề kết nối dữ liệu?
Ngày trước chúng ta đang phục vụ cho các cơ sở y tế thôi.
Nhưng bây giờ nó nâng cấp một nhu cầu đó là gì? Phục vụ cho người dân tiếp cận dịch vụ y tế nữa.
Công nghệ chúng ta đang phát triển, đặc biệt là công nghệ mobile.
Thì chúng tôi tạo ra một cái app dành cho người dân.
Người dân chỉ việc download cái app đấy về, chọn bệnh viện phù hợp, chọn bác sĩ phù hợp nếu còn trống để tôi đặt.
Sau đó khi đã khám chữa bệnh hoặc điều trị xong thì cơ sở y tế có thể trả kết quả qua online.
Vì công nghệ mobile, công nghệ về truyền tải dữ liệu nhanh, công nghệ về bảo mật dữ liệu.
Và chúng ta đang thấy có một cái công nghệ nữa là công nghệ blockchain chẳng hạn, để mã hóa làm sao cho gì giao dịch của nó đơn giản hơn.
Thì đấy là những cái mà giải pháp chúng tôi đưa tất cả vào trong hệ thống này.
Trong cái công nghệ đấy chúng tôi có đưa vào đó là cái công.
Dữ liệu mà đổ cho chính người đấy không ạ? Có nghĩa là người người đấy phải là dữ liệu của người đấy.
Chúng tôi đã đưa hình thành ra một cái công nghệ đó trí tuệ nhân tạo để sao nhận dạng đưa vào y tế một cách nó đơn giản nhất.
Không còn cảnh xếp hàng dài chờ đợi, không cần tập bệnh án bằng giấy, tinh thần thoải mái, yên tâm khi khám chữa bệnh.
Đó là quang cảnh tại phòng khám Nhi Cao tại Hà Nội.
Tại đây, việc quản lý phòng khám được số hóa, người khám bệnh tự đặt lịch khám, đến khám theo giờ lựa chọn, được trả kết quả xét nghiệm, chụp chiếu tự động.
Thời gian và chi phí ăn ở đi lại được giảm thiểu, đồng thời giải quyết được tình trạng quá tải.
Theo mình thấy thì cái phần mềm thông minh này thì đối với phòng khám thì nó cũng có một số ưu điểm.
Như là đối với bệnh nhân thì mình có thể lưu được bệnh sử của các bé mà không cần phải bố mẹ phải mang theo giấy tờ nhiều.
Thứ hai, còn về khâu tiếp nhận của phòng khám thì nó sẽ đơn giản hơn.
Mình tìm bệnh nhân nó không mất thời gian như trước nữa.
Còn về phần bác sĩ thì bác sĩ có thể tìm được những cái đơn thuốc mà trước đấy mà các bạn đã đến khám rồi thì nó sẽ dễ hơn.
trong cái cuộc sống hiện đại như thế này thì mình thấy cái phần mềm thông minh này nó rất là phù hợp cho cả phía bệnh nhân và bên phòng khám
Với mỗi người dân, EHRS còn mang đến giải pháp tuyệt vời thông qua bộ hồ sơ thông minh.
Các kết quả khám chữa bệnh gần đây, các đơn thuốc đã dùng sẽ được lưu lại trong suốt cuộc đời của mỗi người.
Hiện tại thì tôi đã có một bộ hồ sơ cá nhân rồi và khi đi khám thì tôi chỉ cần đọc mã bệnh nhân ra.
Thì bác sĩ hoặc là phòng khám hoặc bệnh viện đã theo dõi được cho tôi.
Và việc đó rất là dễ dàng cho việc bác sĩ thăm khám cũng như là điều trị.
Bác sĩ hiểu bệnh tình của mình từ trước đến nay.
Mình đã khám những gì, mình đã sử dụng thuốc gì thì bác sĩ cũng dễ dàng và mình thấy là rất là tiện lợi.
Tôi thấy cái lưu giữ bộ hồ sơ của con ấy thì cái việc lưu giữ hồ sơ online cũng như là cá nhân của con khá là thuận tiện.
Giúp cho mẹ là bởi vì sinh xong thì mẹ hay quên.
Mà con thì bị các cái bệnh nó không phải là giống nhau, mà trẻ con thì thường mắc các bệnh này nó khác nhau ấy.
Mà nhiều lúc mà mẹ quên.
Nên là khi mà sử dụng cái hồ sơ online này thì mình thấy rất là thuận tiện đấy.
Vì nó lưu giữ được cái bệnh án của con.
Và cái hồ sơ cá nhân của con.
Tất cả những điều trên đem lại một điều kiện khám chữa bệnh tốt nhất đối với một bác sĩ.
Các bác sĩ không còn áp lực về sự quá tải và kiểm soát được tình trạng bệnh của từng người.
Chính bản thân mình xem lại những cái bệnh khác của bệnh nhân cũng rất là khó.
Xong rồi mỗi một bệnh viện thì nó lại có một cái kiểu mẫu giấy tờ khác nhau.
Xem lại khó.
Nếu mà nó cùng trong một cái hệ thống phần mềm đấy.
Xong mình tra ra thì rất là dễ.
Đối với bác sĩ khi mà sử dụng cái phần mềm hồ sơ bệnh án thông minh đấy.
Thì khi mà bệnh nhân đến khám thì sẽ không phải hỏi lại cái tiền sử của bệnh nhân nữa.
Rồi tất cả bệnh cũ rồi những cái lần khám trước đều nắm được.
Hoặc là khi mà bệnh nhân người ta có thắc mắc gì về thuốc.
Hay là hỏi về nhà hỏi lại thì mình cũng đều có thể xem trực tiếp được.
Không cần bệnh nhân phải đến phòng khám ngay.
Đấy là đối với bác sĩ.
Còn đối với bệnh nhân thì họ cũng không cần phải mang hồ sơ gì cả.
Tránh trường hợp quên hồ sơ rồi là quên không biết mình dùng thuốc gì.
Để thuận tiện cho bác sĩ kê lần sau.
Chủ động là hai từ mà người sáng lập Đinh Văn Thuần luôn nhắc tới.
Khi nói đến tính hiệu quả quan trọng nhất của dự án hồ sơ sức khỏe điện tử.
Bệnh viện, phòng khám chủ động, bệnh nhân chủ động và bác sĩ chủ động.
Với những cái vấn đề đang tồn tại rất là nhức nhối trong ngành y tế.
Thì cái hệ sinh thái khám chữa bệnh thông minh của Đinh Văn Thuần.
Sẽ giải quyết được những cái vấn đề gì cho người dân?
Người dân chúng ta đang bỏ tuyến cơ sở y tế.
Khi có bệnh là người ta lao thẳng đến các bệnh viện tuyến trên.
Thậm chí người ta bỏ cả qua tuyến tỉnh để lên tuyến trung ương luôn.
Thế thì nó dẫn ra một cái tình trạng đó là quá tải.
Chúng tôi sẽ đưa ra một cái giải pháp đó là sử dụng hệ thống của tôi.
Người dân nhấc điện thoại lên, cài đặt cái hệ thống của chúng tôi vào.
Chọn một bệnh viện nếu như bệnh viện được hợp tác với bọn chúng tôi.
Chọn giờ, khung giờ khám nếu còn.
Thậm chí chọn luôn bác sĩ mà.
Và đặt giờ đấy, thậm chí là thanh toán tuyến luôn.
Và đến giờ đấy chỉ cần cầm cái mã đặt đấy quét là chúng tôi đã đến đây khám.
Trả kết quả online qua đó.
Có một dịch vụ nữa mà chúng tôi cung cấp cho người dân.
Đó là tư vấn sức khỏe từ xa.
Tôi gọi cho bác sĩ mà tôi gọi thời gian thực luôn.
Và lúc đó thì tôi có thể chỉ rằng là tôi đau chỗ này, tôi đau chỗ này.
Với các bác sĩ, người ta sẽ tư vấn cho chị tốt hơn.
Một cái ưu điểm nữa là nó sẽ lưu lại cái hồ sơ sức khỏe của bạn.
Chúng tôi đưa ra cái giải pháp áp dụng phần mềm xây dựng nông thôn.
những cái thông minh
Và một vấn đề nữa đó là gì?
Chúng tôi xây dựng ở trong đó có một cái.
Nó gắn chặt với cái hồ sơ sức khỏe người dân.
Cái hồ sơ sức khỏe điện tử của người dân.
Lấy một phần trong phần bệnh án điện tử.
Và trong đó để xây dựng cái hồ sơ sức khỏe điện tử.
Chúng tôi tự xây ra một cái mã định danh của chúng tôi.
Nhưng mà chúng tôi vẫn chừa cái trường đấy ra để gì?
Sau này nếu như là Việt Nam chúng ta.
Hoặc Bộ Y tế chúng ta đưa ra một cái mã định danh.
Thì chúng tôi sẽ kết hợp được cái mã định danh đấy.
Dữ liệu của người đó sẽ đổ vào chính là người đó.
Chứ không phải đổ vào người khác.
Hiện nay cũng có khá nhiều những dự án khởi nghiệp.
Đang khởi nghiệp về việc phát triển những hồ sơ y tế thông minh.
Vậy thì dự án của anh Thuần có những cái đặc điểm gì khác?
Để mà mình tự tin là mình sẽ chiếm được thị phần.
Trong cái thị trường phát triển hồ sơ y tế thông minh này?
Chúng tôi cho người dân chủ động hơn.
Bọn tôi làm mạnh hơn, đúng có từ hai từ đó là sự chủ động.
Sự chủ động là cái cốt lõi của hệ thống của chúng tôi.
Bác sĩ chủ động, bệnh viện chủ động, người dân chủ động.
Tất cả mọi thứ chủ động, không phụ thuộc.
Thì nó dẫn tới là mà.
Tôi nghĩ rằng cái việc của bọn tôi sẽ giải quyết được một.
Nhiều vấn đề hơn.
Trong cái công tác hiện tại của y tế hiện tại bây giờ.
Tất nhiên là có rất nhiều các đơn vị khác.
Sẽ giải quyết các vấn đề khác.
Nhưng tôi nghĩ rằng là đấy là những cái đơn vị.
Mà chúng tôi không coi là đối thủ như tôi vừa nói với chị.
Đó là gì?
Tôi sẽ nghĩ rằng là tôi sẽ hợp tác với các bạn.
Thay vì chúng ta cạnh tranh thì chúng ta hợp tác.
Thì bọn tôi đang mong muốn hình thành cái liên minh đó.
Cái các bạn, cái các công ty kia làm.
Làm đã tốt chúng tôi sẽ không làm.
Và chúng tôi chỉ làm những cái gì mà các bạn ấy chưa làm.
Và tôi thấy đang có sự phản hồi rất tích cực.
về cái chuyện đó
Tôi nghĩ rằng là chúng tôi sẽ có những cái đó.
Để hợp tác với các đơn vị đấy.
Chứ không cạnh tranh với đơn vị đó.
Vậy thì sau một thời gian khởi nghiệp.
Thì đến thời điểm hiện tại.
Thì là nhóm cũng đã có những thành công nhất định.
Vậy thì trong tương lai thì nhóm dự án.
Sẽ tiếp tục phát triển dự án của mình như thế nào?
Khoảng một thời gian ngắn nữa thôi.
Thì chúng tôi sẽ bắt đầu.
Bung ra cái hệ thống.
Về cho người dân sử dụng.
Chúng tôi đang cho chạy thử nghiệm nội bộ.
Rồi chạy thử nghiệm cho mô hình nhỏ.
Thì chúng tôi sẽ cho chạy thử nghiệm lớn.
Rộng tất cả người dân Việt Nam này.
Người dân Việt Nam có thể download.
Cái app đấy miễn phí.
Đồng thời thì để phục vụ cho cái app đến.
Thì chúng tôi đang bắt đầu sẽ tung ra.
Các cũng mạnh hơn để các hệ thống phân hệ.
Như tôi vừa nói.
Chúng tôi tập trung cho ba phân hệ.
Đó là người dân, các cơ sở y tế và bác sĩ gia đình.
Thì chúng tôi sẽ hợp tác với các đơn vị.
Cung cấp dịch vụ y tế.
Họ sẽ sử dụng cái hệ thống của tôi.
Để họ đưa cái hệ thống y tế lên.
Một cách đơn giản để người dân.
khi có download cái app đấy rồi

rất là cảm ơn những chia sẻ
Có sự lựa chọn.
của chúng tôi điều đó rất là tâm huyết
Đấy.

Cho tới thời điểm hiện tại, dự án.
EHRS, y tế thông minh.
Của Đinh Văn Thuần đã được.
Triển khai tại nhiều phòng khám.
Và đang được hoàn thiện lắp đặt tại một số bệnh viện lớn.
Cùng với mục tiêu mà Bộ Y tế.
Đề ra về việc triển khai hồ sơ.
Sức khỏe điện tử trên cả nước.
Thì dự án hệ sinh thái khám chữa bệnh thông minh.
Hy vọng sẽ tham gia vào việc.
Đổi mới hoàn toàn quy trình khám chữa bệnh.
Lâu nay tại Việt Nam.
Dù con đường phía trước còn nhiều khó khăn.
Bởi những vướng mắc từ chính sách.
Cơ sở hạ tầng, nhưng với tâm huyết.
Và sự bền bỉ của một start up.
Đinh Văn Thuần tin rằng.
Dự án hồ sơ sức khỏe điện tử.
Sẽ giúp giảm bớt những gánh nặng.
cho người dân Việt Nam trong quá trình.
Khám chữa bệnh.